Vì thế trong thời gian qua, huyện ủy Lâm Hà đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo các địa phương tích cực ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Và đã đạt được nhiều kết quả khả quan, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Trong quá trình đó, Lâm Hà đã đúc rút được những kinh nghiệm hay trong việc đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Điểm mấu chốt để người dân chủ động thực hiện theo chủ trương của nghị quyết đề ra.
Là phải cho họ thấy được lợi ích cụ thể, rõ ràng.
Do vậy, Lâm Hà chủ trương tạo điều kiện thuận lợi và sẵn sàng hỗ trợ cho những ai mạnh dạn đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao.
Bất kể là người trong hay ngoài địa phương, có quyết tâm cao, vốn liếng và kiến thức về nông nghiệp công nghệ cao.
Đều được tạo điều kiện bởi đó là những người có xác suất thành công cao, có khả năng tạo sự tin tưởng ngay ban đầu cho người dân.
Anh Nguyễn Văn Đương, người có thâm niên hơn 20 năm trồng và kinh doanh hoa ở các tỉnh phía Bắc, là một trong những người như vậy.
Anh mua được 3 hectare đất sản xuất với mức giá hỗ trợ sản xuất.
Bên cạnh đó còn được huyện hỗ trợ thêm về vốn và điều kiện hạ tầng công nghệ.
Khởi sự từ năm 2015 cho đến nay, gia đình anh đã trở thành một trong những hộ gia đình trồng hoa công nghệ cao có quy mô lớn nhất huyện.
Đạt doanh thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Những năm trước mình ngoài Bắc ấy, thì mình trồng hoa của mấy tỉnh của Sơn La, rồi Điện Biên, khu vực Cát.
Rồi Sapa, Lào Cai, rồi về Hà Nội.
Do cái thời tiết khí hậu ngoài Bắc mình thì nó khắc nghiệt hơn trong này.
Chính vì đó rồi mình quyết định đầu tư vào trong này.
Tuy là xa quê nhưng vào đây làm nó thuận lợi hơn.
Một năm có bốn mùa hoa, lúc nào hoa cũng đẹp nở.
Cái công nghệ cao thì nó rất là phù hợp với trong sản xuất nông nghiệp.
Bởi thứ nhất là nó thuận lợi là mình giảm được cái chi phí về cái nhân công.
Cái thứ hai là hiệu quả, cái năng suất kinh tế nó đạt.
Còn cái khó khăn của nó là.
Cái vốn đầu tư ban đầu nó hơi cao.
Chính quyền địa phương tạo điều kiện cho các hộ gia đình.
Để phát triển bên phòng nông nghiệp huyện Lâm Hà.
Hỗ trợ 50% cho gia đình.
Gia đình đóng một nửa tiền, còn nhà nước hỗ trợ một nửa tiền.
Thì là mình làm kho 80 khối.
Trăm nghe không bằng một thấy.
Nhìn rõ lợi nhuận từ nông nghiệp công nghệ cao.
Từ mô hình của anh Đương.
Nhiều cá nhân, tổ chức đã mạnh dạn đầu tư vào Lâm Hà.
Nhờ đó, hiện tại Lâm Hà đã có 12 dự án đầu tư.
và nông nghiệp như dự án trồng chế biến chè chất lượng cao.
Của các công ty King Wen Chen, Yun Hong, Long Ding.
Dự án phát triển sản xuất nông nghiệp ứng dụng cao.
và nhân giống cây trồng của công ty cây giống miền Nam.
Dự án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Đà Lạt Hasfarm.
Tổng mức đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp của huyện.
Đạt 577 tỷ đồng, quy mô sử dụng đất đạt 520 ha.
Cấp ủy chính quyền chủ yếu là với vai trò là định hướng.
Và đồng thời với đó là cũng thực hiện một số cái cơ chế.
Chính sách để hỗ trợ phát triển.
Chúng tôi cũng có những cái chính sách thu hút đầu tư vào.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, tạo điều kiện làm việc.
Với lại các doanh nghiệp đi mời gọi, thu hút các doanh nghiệp.
Người ta đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp.
Để qua đó thì khi mà doanh nghiệp họ đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Thì bà con nhân dân mình cũng được hưởng lợi.
Đặc biệt là chúng tôi khuyến khích các doanh nghiệp.
Mà sản xuất nông nghiệp mà có liên kết.

Mà sản xuất, chế biến mà phục vụ cho phát triển.
Nông nghiệp nông thôn, thí dụ như là trong năm vừa qua.
Thì chúng tôi cũng đã mời được công ty Hapharm về.
Canh tác làm sản xuất nông nghiệp tại Lâm Hà.
Ở trong địa bàn xã Phúc Thọ. Tức là ngoài cái việc họ làm.
Của công ty thì họ cũng liên kết với lại các cái hộ dân.
Trong vùng họ cung ứng về kỹ thuật.
Về cây giống. Thế và họ thậm chí.
Có thể hỗ trợ về vốn để làm.
Trang thiết bị, đầu tư trang thiết bị.
Để sản xuất nông nghiệp đáp ứng được cái tiêu chuẩn của họ.
Và sau đó thì họ bao tiêu sản phẩm.
Như vậy có thể thấy, bài học đầu tiên ở đây.
Là cơ chế tạo động lực, nghị quyết là của Đảng.
Muốn người dân chủ động tích cực tham gia thực hiện thì phải tạo động lực.
Bằng cách đem lại lợi ích thiết thực cho họ. Không có lợi ích.
Sẽ khó có động lực.
Đi cùng với đó, huyện ủy Lâm Hà chỉ đạo các địa phương.
Cùng các cơ quan chuyên môn xây dựng, phát triển các mô hình liên kết sản xuất.
Như tổ hợp tác, hợp tác xã, trang trại.
Và tạo sự gắn kết giữa nông dân với doanh nghiệp.
Giúp người dân khắc phục tình trạng thiếu vốn, thiếu kiến thức về nông nghiệp công nghệ cao.
Ông Vũ Minh Tuấn là người được hưởng lợi.
Từ chủ trương đó, sau khi tìm hiểu, ông đã quyết định.
Chuyển đổi 1 hectare trồng cây cà phê sang trồng rau hoa.
Trong nhà kính. Ngay trong năm đầu triển khai, với sự hỗ trợ.
Tích cực của cán bộ kỹ thuật phòng nông nghiệp huyện, ông đã thành công.
Và nhờ liên kết với một hợp tác xã của thị trấn Nam Ban.
Nên đầu ra sản phẩm của gia đình ông luôn ổn định. Nhà thì cũng đang bắt đầu làm theo cái hướng là rau hoa công nghệ cao. Thì bước đầu thì mình cũng đang làm, có nghĩa là mình làm trên giá thể, tưới qua hệ thống tưới nhỏ giọt. Thì mình làm như vậy thì thứ nhất là mình sẽ kiểm soát được cái lượng phân bón, thứ hai là nó giảm cái lượng chi phí phân bón và thuốc bảo vệ.
Tham gia với hợp tác xã Su Su Công Thành được một năm rồi.
Thì cái sản phẩm mình làm.
Thì thứ nhất là cũng đạt cái yêu cầu.
Có hợp tác xã Công Thành. Thứ hai thì.
Cái thu nhập thì nó cũng tương đối ổn định. Thứ nhất là.
Mình không phải lo nghĩ cái đầu ra của cái thị trường.
Thì gia đình yên tâm để mình.
Làm sao để đạt cái năng suất cao nhất, thứ hai là cái chất lượng.
Tốt nhất để được có được cái sản phẩm.
Đảm bảo để an toàn vệ sinh thực phẩm để đưa ra.
Đảng ủy thị trấn Nam Ban đã xây dựng.
Nghị quyết chuyên đề về phát triển rau hoa công nghệ cao.
Trên địa bàn thị trấn thì giải pháp của chúng tôi.
Là tạo điều kiện tốt nhất đối với các hợp tác xã.
Sản xuất rau hoa công nghệ cao thì thành lập được.
Một hợp tác xã sản xuất su su Công Thành.
Và hai tổ hợp tác rau hoa.
Trên địa bàn thị trấn và ba tổ hợp tác.
Trong sản xuất chăn nuôi theo hướng VietGAP.
tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Hợp tác xã Công Thành được thành lập với vai trò.
Liên kết các hộ sản xuất rau hoa trên địa bàn.
Bảo đảm tiêu thụ sản phẩm với hiệu quả kinh tế cao nhất.
Đến nay, hợp tác xã là niềm tự hào của thị trấn Nam Ban.
Bởi đây là mô hình sản xuất và kinh doanh đạt hiệu quả cao.
Mỗi ngày hợp tác xã xuất ra thị trường khoảng 5 tấn rau củ quả.
Phục vụ nhu cầu các tỉnh phía Nam. Doanh thu năm hai nghìn.
Đạt 41 tỷ đồng, lợi nhuận đạt 1,2 tỷ.
Thời gian đầu thành lập, hợp tác xã có hơn 30 hộ liên kết.
Sau một năm đã tăng lên 207 hộ với diện tích sản xuất trên 100 hectare.
Trừ chi phí sản xuất, doanh thu bình quân của các hộ liên kết.
Hiện đạt từ 120 đến 170 triệu đồng mỗi năm. Từ giống, phân, thuốc, kiểm soát đầu vào, có yêu cầu tất cả thành viên làm theo VietGAP và đưa về cái nhà sơ chế của hợp tác xã đạt tiêu chuẩn HACCP và đã được đăng ký các cái thương hiệu tiêu chuẩn và đưa ra thị trường.
Hợp tác xã cũng đã xây dựng các kênh phân phối và tìm xúc tiến thương mại, tìm ra các cái đầu ra.
Và hiện tại giờ hợp tác xã có những cái đầu ra cũng rất là cứng.
Là cái điểm tựa cho các thành viên yên tâm sản xuất.
Và các cái thành viên khi tham gia như vậy.
Thì so sánh với một số cái cây công nghiệp lâu năm.
Ví dụ như cây cà phê chẳng hạn ở cái vùng Lâm Hà.
Thì bây giờ nó có thể gấp 5, gấp 6 lần.
Và nhiều cây nó cũng đạt gần cả chục lần.
Chính vì vậy bà con bắt đầu mạnh dạn.
Và có những cái sự chuyển đổi, ví dụ như giảm dần một số cái cây không hiệu quả.
Để bắt đầu tăng lên những cây về hoa công nghệ cao.
Chính vì vậy, từ cái chủ trương của Đảng ủy.
Chúng ta phải xắn tay xắn quần vào để làm kết quả thành công mới.
Là cái động lực tinh thần cao nhất.
Để mà động viên cho các bà con nông dân mạnh dạn chuyển đổi.
Và đồng thời làm kinh tế.
Với bước đi và cách làm cụ thể đó.
Từ đầu nhiệm kỳ cho đến nay.
Thị trấn Nam Ban đã phát triển được 6 mô hình liên kết sản xuất.
Và bao tiêu sản phẩm giữa nông dân và doanh nghiệp.
Như mô hình sản xuất và bao tiêu sản phẩm.

Giữa công ty cổ phần Long Đỉnh và 60 hộ gia đình.
Mô hình liên kết bao tiêu sản phẩm sữa.
Giữa công ty cổ phần sữa Việt Nam.
Với 61 hộ gia đình.
Hợp tác xã Biết Lộc Thành.
Với 117 thành viên, bao tiêu sản phẩm.
Cho 30 hectare canh tác.
Ngoài ra còn thu mua khoảng 500 tấn một năm.
Cho các hộ khác không phải là thành viên.
Và các hợp tác xã thương mại dịch vụ Laba.
Hợp tác xã sản xuất cây ăn trái bốn mùa.
Tính trên toàn huyện.
Từ những mô hình sản xuất tiên phong như thế.
Đã cho ra đời 24 hợp tác xã sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Bài học thứ hai được rút ra.
Là khi tạo động lực rồi.
Thì phải tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân tham gia sâu vào việc sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Để có thêm kiến thức, kinh nghiệm phát triển.
Về lâu dài và bền vững.
Đồng thời phải đưa họ vào các hợp tác xã.
Để hành thành cung cách làm ăn mới.
Đó chính là sự liên kết để tạo sức mạnh tổng hợp.
Tăng sức cạnh tranh.
Bởi trong xu thế hội nhập.
Nếu cứ giữ mãi cung cách làm ăn nhỏ lẻ.
Theo kiểu đèn nhà ai, nhà nấy dạng.
Thì sẽ không phát triển được.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Đòi hỏi phải có vốn và kiến thức tương đối.
Đây là vấn đề không dễ giải quyết.
Ở những vùng có đông đồng bào dân tộc thiểu số.
Để giải quyết bài toán khó này.
Huyện Lâm Hà đã vận dụng các nguồn tiền.
Từ các chính sách, chương trình, dự án của nhà nước.
Dành riêng cho đồng bào thiểu số.
Nhất là chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất.
Nguồn vốn đã được giải quyết.
Về kiến thức trồng trọt, chăm sóc.
Thì Lâm Hà phát huy vai trò của tổ chức đảng.
Và đảng viên sở tại.
Cùng phối hợp cán bộ kỹ thuật nông nghiệp.
Hướng dẫn bà con thực hành theo hướng cầm tay chỉ việc.
Mê Linh thì cái tỷ lệ bà con đồng bào dân tộc rất là cao.
Toàn xã thì có 10 thôn.
Nhưng trong đó là có 4 thôn đồng bào dân tộc.
Thế thì giờ đồng bào dân tộc là gốc Tây Nguyên.
Thì bà con.
Trình độ dân trí họ rất là hạn chế.
Thế cho nên là bây giờ.
Cũng một phần thì Đảng ủy chính quyền.
Vẫn đang tích cực.
Để làm sao làm thay đổi cái nhận thức của họ.
Các ban ngành đoàn thể.
Vẫn phải vào cuộc.
Xây dựng một cái kế hoạch phát triển.
Kinh tế của bà con vùng đồng bào dân tộc.
Năm vừa rồi thì.
Bí thư của huyện ủy cũng nói tôi là.
Chị thử nghiệm cây đương quy đi.
Để đưa vào.
Hướng dẫn cho đồng bào dân tộc trồng.
Để phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo.
Thì tôi đã trồng thử nghiệm.
1 hecta đương quy.
Với đầu tư 25 triệu một sào.
Thì người đồng bào dân tộc có thể đầu tư được.
Và cái cây đương quy.
Hiện giờ trên thị trường.
Thì đang thiếu.
Cho nên là đồng bào mà trồng được.
thì thu nhập của họ cũng được nâng cao hơn.
Với lại một sào đương quy.
Trồng tốt, chăm bón tốt.
Đúng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Thì được khoảng 4 tấn trên một sào.
Mà với giá thị trường.
Như của năm nay á.
sáu mươi nghìn một cân
Thì là tôi nghĩ là sẽ xóa đói giảm nghèo được.
Trách nhiệm của cán bộ đảng viên.
Thì chúng tôi sẽ tuyên truyền vận động.
Và hướng dẫn cho bà con.
Trồng đương quy.
Không phải là việc quá mới.
Đối với người dân Lâm Đồng.
Tuy nhiên, ở thôn Buôn Chuối.
Thuộc vùng sâu vùng xa của huyện Lâm Hà.
Sự đi đầu trong sản xuất của đồng chí Huỳnh Thị Tố Nga.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Những cây đương quy được trồng theo quy chuẩn công nghệ cao.
Không đòi hỏi nguồn đầu tư lớn.
Rất có thể sẽ trở thành loại cây trồng đột phá.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Đảng viên mà đi đầu xung phong.
Trong cái phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Nó cũng có cái sức lan tỏa rất là lớn.
Để cho bà con người ta học hỏi.
Người ta noi theo.
Và trên thực tế thì có nhiều gương đảng viên.
Mà không chỉ họ đi đầu.
Trong việc sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Làm giàu cho gia đình.
Mà họ còn có cái.
Giúp đỡ cho những cái hộ liền kề.
Hoặc là những cái hộ khó khăn.
Người ta cùng phát triển.
Thì chúng tôi khuyến khích những cái hộ như vậy.
Và chúng tôi trên cơ sở đó.
Thì cũng khuyến khích những cái hộ có đủ điều kiện.
Người ta làm đầu tàu.
Để kêu gọi.
Và khuyến khích những cái hộ khác.
Người ta tham gia vào.
Các mô hình liên kết sản xuất.
Để tạo nên những cái giá trị sản xuất nó cao hơn.
Và như vậy.
Bài học thứ ba trong việc đưa nghị quyết.
Sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
và cuộc sống ở huyện Lâm Hà.
Là huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Để tạo ra sức lan tỏa mạnh mẽ.
Và có chính sách hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn phù hợp từng đối tượng.
Tạo cơ hội vươn lên đồng đều cho tất cả mọi người.
Hiện nay diện tích sản xuất nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao, chất lượng cao.
Của huyện Lâm Hà đạt là 10.000 ha.
Toàn huyện phát triển mới là 17 tổ hợp tác.
Hợp tác xã.
So với năm 2016, tốc độ tăng trưởng.
Ngành nông nghiệp đạt 4,8.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 56,7 triệu đồng.
Đó là những kết quả thiết thực nhờ phát triển.
Sản xuất nông nghiệp công nghệ cao mang lại.
Bên cạnh đó còn một kết quả khác rất hữu ích.
Cho Lâm Hà và nhiều nơi khác.
Đó là muốn đưa nghị quyết của Đảng đi nhanh vào cuộc sống.
Thì phải có nhiều giải pháp cụ thể và phù hợp.
Trong đó giải pháp hàng đầu.
Là tạo động lực cho người dân.
Từ việc mang lại lợi ích cho chính họ.
Không thực hiện được giải pháp đó thì việc thực hiện nghị quyết.
Sẽ khó đạt kết quả như mong muốn.